Theo báo cáo của Bộ Công Thương, bước sang tháng 4, toàn bộ nền kinh tế nói chung vẫn chịu tác động.
Bởi đại dịch Covid-19 cả từ hai phía cung và cầu, trong đó hoạt động sản xuất công nghiệp cũng bị ảnh hưởng nặng nề.
Chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp tháng 4 ước tính đã giảm 13,3% so với tháng 3.
So với cùng kỳ năm trước, ngành khai khoáng giảm 10,7%, ngành chế biến chế tạo giảm 11,3%.
Sản xuất và phân phối điện giảm 6,9%, cung cấp nước và xử lý nước thải, rác thải tăng 2%.
Tính chung 4 tháng đầu năm, chỉ số sản xuất công nghiệp chỉ tăng 1,8%, đây là mức tăng thấp nhất trong nhiều năm qua.
Có thể nói, dịch Covid-19 đã gây ra khó khăn kép khiến ngành công nghiệp thiếu hụt tài nguyên đầu vào cho sản xuất.
Và khó khăn cả ở thị trường đầu ra cho xuất khẩu, tiêu thụ hàng hóa.